Được biết khi xảy ra tai nạn trên xe du lịch có 23 người, chiếc xe đã va chạm với một xe hơi và bị lật bên vệ đường.
Hai người bị thương từ hai phương tiện đã được đưa đến chữa trị tại bệnh viện.
Thái Lan hiện là một trong những quốc gia có tỷ lệ tử vong do tai nạn giao thông cao nhất thế giới.